Mặc dù dịch sốt xuất huyết vẫn không ngừng gia tăng và đã có đến 38 người tử vong.
Tuy nhiên hiện nay, công tác phòng chống dịch đang gặp không ít khó khăn.
Khi cán bộ y tế tiến hành phun xịt thuốc phòng bệnh thì nhiều nhà dân lại cửa đóng then cài.
Một số người dân với tâm lý chủ quan cho rằng bệnh sốt xuất huyết đến nay đã qua mùa dịch.
Không có nguy cơ nguy hiểm nữa.
Tại các khu nhà trọ dành cho công nhân, do đặc thù công việc phải ra khỏi nhà từ lúc sáng sớm.
Có khi tối mịt mới về, ban ngày thì nhà nào cũng cửa đóng then cài.
Dù đã thông báo trước lịch phun xịt thuốc, nhưng nhân viên y tế cũng không thể tiến hành phun xịt.
Người ở trọ thì khi đi làm về cũng không mấy mặn mà với việc phòng bệnh.
Không có vô được thì muỗi nó vẫn còn, thì nó sẽ vô, nó bay chỗ mình phun xịt xong thì nó bay.
Nó vẫn bay chỗ ra ngoài nữa, cho nên sốt xuất huyết vẫn còn hoài vậy đó.
Tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đã kéo dài từ nhiều tháng qua.
Và vẫn còn đang có những diễn biến khá phức tạp.
Tuy nhiên, cũng chính vì thời gian dịch bệnh kéo dài nên không ít người cho rằng.
Hiện bệnh sốt xuất huyết đã hạ nhiệt, không còn lây lan hay nguy hiểm nữa.
Vì thế họ thậm chí cũng không cần phun xịt thuốc hoặc phun xịt đợt trước rồi thôi.
Đợt sau thì không cần nữa.
Vẫn còn một số bộ phận người dân chưa thật sự quan tâm.
Cụ thể như là trong những đợt chiến dịch thì người ta sẽ thực hiện những biện pháp.
Diệt lăng quăng, diệt muỗi để phòng bệnh.
Tuy nhiên qua những cái đợt chiến dịch.
Thì người ta lại lơ là, không quan tâm đến cái việc mà kiểm tra những dụng cụ chứa nước trong nhà.
Để mà loại bỏ lăng quăng phòng bệnh sốt huyết.
Thời điểm này vẫn đang là mùa cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Dự báo số ca mắc sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Người dân tuyệt đối không nên chủ quan.